Sắp đến ngày khai giảng năm học mới 2016-2017, ngày hội của các em được cấp sách đến trường.
Trong số đó, các em nhỏ thuộc diện hộ nghèo, điều kiện khó khăn là những đối tượng được đặc biệt quan tâm.
Ngay giữa trung tâm thủ đô, ở bãi giữa sông Hồng, nơi còn nhiều các em nhỏ sống ngụ cư cùng bố mẹ, ông bà.
Nay đây mai đó, các em còn thiếu nhiều điều kiện về thủ tục hành chính và các giấy tờ cần thiết để tới trường.
Nhưng các cấp ngành địa phương đã có những chương trình thiết thực để đảm bảo quyền được đến trường của các em.
Con tên là Việt Anh. Năm nay con học lớp 2. Con học ở trường ở Nghĩa Dũng.
Việt Anh là một trong số rất nhiều trẻ em đang độ tuổi đi học của xóm Bãi Giữa này.
Được đến trường mà không cần hộ khẩu, giấy tờ tùy thân hay cơ bản nhất là giấy khai sinh.
Mặc dù đã 7 tuổi nhưng cho đến tận bây giờ, Việt Anh cũng như ba đứa em của mình không có nổi giấy khai sinh.
Bởi bố mẹ.
Thậm chí là cả ông bà em đều là dân ngụ cư từ nơi khác chèo thuyền về xóm bãi giữa sông Hồng.
Rồi cắm sào tụ lại với nhau hàng chục năm nay.
Cũng tại xóm bãi giữa này, hàng chục em nhỏ là con em của những người dân nơi đây.
Cứ tự nhiên sinh ra, lớn lên mà không thể khai sinh cho mình.
Cũng chính vì không có giấy tờ tùy thân gì mà các em cũng đứng trước những nguy cơ không được đến trường ở độ tuổi đi học.
Cái khó nó bói cái khôn rồi thì chả làm ăn được thế nào.
Thì cuối cùng giấy tờ.
Các cháu cũng tùy thân là cũng bây giờ lớn rồi thì xây dựng cả chồng rồi.
Nhưng mà còn mỗi ba cháu nữa là chưa có giấy tờ.
Với tình hình đó, hiện chính quyền quận Ba Đình và phường Phúc Xá đã có những giải pháp mang tính tình thế.
Đối với các trường hợp thiếu giấy tờ hoặc thiếu điều kiện vật chất của các em.
Mái ấm tình thương 19 tháng 5 là một điển hình giúp các em thoát khỏi tình trạng không được đi học.
Tại đây, các em sẽ được học chữ, học đánh vần và học những kiến thức phổ thông.
Tất cả từ việc học.
Cho đến các trang thiết bị học tập cơ bản đều hoàn toàn miễn phí.
Tôi xuống tận khu nhà trọ của các cháu ở để tư vấn cho gia đình các cháu để cho các cháu được đến trường.
Vì các cháu là những trẻ dân di cư tự do cho nên là các cháu không có hộ khẩu ở Hà Nội.
Và cũng gia đình khó khăn cho nên các cháu cũng không có điều kiện để được đến trường.
Cho nên chúng tôi có bộ phận văn phòng tư vấn thì đã đi tư vấn các cháu.
Để đưa các cháu đến trung tâm mái ấm 19 tháng 5 của quận.
Để dạy cho các cháu, để cho các cháu được đến trường, đến lớp như các bạn.
Với các trẻ em di cư, chúng tôi cũng quan niệm nó như là trẻ em của địa phương.
Với các em mà đến tuổi đến trường thì năm nay với trẻ em di cư nói chung thì là có khoảng độ 10 đến 15 cháu.
Với 10, 15 cháu này thì chúng tôi đã tạo điều kiện hết sức cho các em.
Có được cái quyền tốt nhất trong học tập cũng như trong vui chơi.
Với 10 15 cháu này chúng tôi đã xác định 7 trường hợp.
Vào tại trường công lập của phường, đó là trường tiểu học Nghĩa Dũng.
Còn 8 trường hợp thì hiện đang đi các trường dân lập và các trường lân cận.
Theo cái nguyện vọng của gia đình.
Năm học mới 2016-2017 đang đến gần.
Mặc dù tạm thời việc học của các em nhỏ ở xóm bãi giữa sông Hồng đã được đảm bảo.
Thế nhưng về lâu dài, các cấp chính quyền sẽ cần một giải pháp mang tính ổn định.
Dành cho các hộ gia đình đang ở ngoài bãi giữa sông Hồng.